Sáng nay, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Lạng Sơn đã.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 185 năm ngày thành lập tỉnh, ngày 4 tháng 11 năm 18.
Ngày 4 tháng 11 năm 2016. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Lạng Sơn là vùng đất cửa ngõ phía Bắc, địa đầu của Tổ quốc với lịch sử hình thành và phát.
Triển lâu đời, giàu truyền thống cách mạng, luôn giữ vị trí chiến lược quan trọng về chính trị.
Kinh tế, văn hóa, quốc phòng an ninh và đối ngoại của đất nước. Trong suốt quá trình đấu tranh dựng.
Nước và giữ nước của dân tộc, đồng bào các dân tộc tỉnh Lạng Sơn đã cùng đồng bào cả nước.
Anh dũng kiên cường chiến đấu bảo vệ nền độc lập của nước nhà, lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Ghi vào lịch sử những trang vàng trói lọi. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần.
Đại Quang biểu dương, chúc mừng những kết quả thành tích xuất sắc mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Các dân tộc tỉnh Lạng Sơn đã đạt được trong thời gian qua. Dù đã đạt được những thành tựu to lớn.
Toàn diện, nhưng đến nay Lạng Sơn vẫn phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức.
Dịch chuyển cơ cấu kinh tế còn chậm, chỉ số hấp dẫn đầu tư còn thấp, kết cấu hạ tầng kinh.
Tế xã hội chưa đáp ứng yêu cầu. Chính vì vậy, trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn cần tập trung thực hiện 5 nội dung.
Trong đó tập trung phát triển kinh tế cửa khẩu và thực hiện tốt an ninh biên giới.
Huy động tối đa các nguồn lực để khai thác có hiệu quả các tiềm năng và lợi thế của tỉnh.
Tiếp tục đầu tư phát triển kinh tế cửa khẩu, thương mại, dịch vụ du lịch, tập trung tái cơ cấu.
Ngành nông nghiệp gắn với chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn.
Phát triển toàn diện nông lâm nghiệp và kinh tế nông thôn theo hướng sản xuất hàng hóa.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn.
Dân tộc, xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân.
Dân, thế trận an ninh nhân dân vững mạnh.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai thực hiện có hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc.
Gia về phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm buôn lậu, hàng giả, tội phạm mua bán phụ nữ.
Trẻ em, ma túy ở khu vực nông thôn, vùng biên giới. Bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, an ninh biên giới.
Với truyền thống cách mạng vẻ vang, tinh thần đoàn kết, chủ động sáng tạo, Chủ tịch nước Trần Đại.
Quang tin tưởng Đảng bộ, chính quyền và nhân.
Dân các dân tộc tỉnh Lạng Sơn sẽ nỗ lực phấn đấu, tranh thủ thời cơ, vượt qua khó khăn.
Thách thức xây dựng Lạng Sơn thành một tỉnh vững về chính trị, giàu về kinh tế, đẹp về văn hóa.
Mạnh về quốc phòng an ninh, xứng đáng với niềm tin yêu, kỳ vọng của đồng bào, chiến sĩ cả nước.